Những ngày qua, dư luận đặc biệt quan tâm đến vụ án hình sự trục lợi trong chống dịch.
Xảy ra tại CDC Hà Nội và một số đơn vị liên quan.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Mới đây, Bộ Y tế có liên tiếp hai công văn số 2154 và công văn số 22.
Gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Các bộ ngành và một số bệnh viện tư nhân đề nghị báo cáo kết quả mua sắm hệ thống máy.
Real Time PCR tự động phục vụ công tác xét nghiệm.
Nội dung báo cáo bao gồm toàn bộ các hợp đồng mua thiết bị xét nghiệm.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2018 đến ngày 29 tháng 2 năm 2019.
Báo cáo phải gửi về Bộ trước ngày 28 tháng 4.
Theo Bộ Y tế, đến nay còn nhiều địa phương đơn vị chưa gửi báo cáo.